Nhằm ngăn chặn sự bùng phát lây lan dịch bệnh COVID-19 vì sức khỏe cộng đồng.
Vietnam Airlines thông báo từ ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Các chuyến bay của hãng từ London, Anh, Paris, Pháp, Frankfurt của Đức về Việt Nam sẽ không chuyên chở hành khách.
Các chuyến bay khởi hành từ Việt Nam đi châu Âu vẫn được hãng phục vụ bình thường.
Để hành khách châu Âu đang làm việc và du lịch tại Việt Nam trở về nước.
Máy bay quay về không chở hành khách.
Hãng cũng đang làm việc với các cơ quan chức năng để các chuyến bay ngày 14 tháng 3 năm 2020.
Từ London của Anh, Paris của Pháp, Frankfurt của Đức về Việt Nam khai thác bình thường.
Nhưng được hạ cánh tại sân bay Vân Đồn, Cần Thơ và thực hiện cách ly hành khách theo quy định.
Nhằm hỗ trợ hành khách bị ảnh hưởng trên các chuyến bay giữa châu Âu và Việt Nam.
Vietnam Airlines sẽ miễn lệ phí đổi hành trình hoặc đổi ngày bay cho hành khách đã mua vé nếu có yêu cầu.